Sáng 14 tháng 5, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam tổ chức Ngày hội hiến máu tình nguyện Giọt hồng xứ Quảng năm 2019.
Ngày hội đã thu hút hơn 200 lượt cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an tỉnh hăng hái tham gia.
Qua đó, ban tổ chức đã tiếp nhận hơn 200 đơn vị máu. Với thông điệp hiến giọt máu đào trao đời sự sống.
Thông qua ngày hội nhằm giúp cán bộ chiến sĩ, đoàn viên thanh niên công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục phát huy tinh thần sống đẹp, sống có ích.
Qua đó cung cấp số lượng máu cần thiết để phục vụ các bệnh nhân cần máu tại các bệnh viện trên địa bàn tỉnh.
Qua ngày hội hiến máu tình nguyện lần này, Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Quảng Nam tiếp tục phát động đăng ký mới thành viên câu lạc bộ Ngân hàng máu sống.